Vừa qua, tại các huyện Mường Tè và Nậm Nhùn của tỉnh Lai Châu đã diễn ra trận lũ kép gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản cho địa phương và đã có tới 4 người thiệt mạng và mất tích trong cơn lũ.
Thiệt hại từ trận lũ ước tính khoảng 40 tỷ đồng, với 5 nhà bị nước lũ cuốn trôi, gần 30 nhà phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Nhiều công trình cầu cống, kè đập, máy móc của các hộ nơi đây bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu, hiện vẫn còn hơn 300 hộ nằm ở khu vực ven sông suối và vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Mưa vẫn tiếp tục diễn ra vào các buổi đêm tại địa phương nên tỉnh Lai Châu đã ra công điện khẩn yêu cầu các địa phương chủ động phòng chống mưa lũ cũng như di chuyển các hộ trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.